Thông tin đáng chú ý về cơn bão số 7, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Vào hồi 10 giờ trưa nay, vị trí tâm bão ở trên khu vực đảo Hải Nam Trung Quốc.
Với sức gió mạnh cấp 8 giật cấp 10.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Bắc và đi vào vịnh Bắc Bộ.
Đến 10 giờ ngày mai, vị trí tâm bão cách Hải Phòng khoảng 90 km, cách Nam Định khoảng 100 km.
Và cách Thanh Hóa khoảng 170 km với sức gió vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Trong khi đó, vào khoảng đêm ngày 11 sáng ngày 12 tháng 10, cơn bão có tên quốc tế là Kompasu.
Được cảnh báo có khả năng đi vào phía Bắc Biển Đông và trở thành cơn bão số 8 của năm 2024.
Từ chiều nay cho đến ngày mười tháng 10, do ảnh hưởng của bão kết hợp với không khí lạnh tăng cường.
Vùng ven biển từ Quảng Ninh đến Nghệ An có gió mạnh cấp 6, cấp 7, phía Bắc có nơi cấp 8, giật cấp 10.
Từ ngày hôm nay cho đến ngày 12 tháng 10 ở khu vực Bắc Bộ và khu vực từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh.
Có mưa to đến rất to.
Từ chiều nay ở phía Đông Bắc Bộ cũng có mưa to đến rất to, phía Tây Bắc Bộ từ ngày mai cũng xuất hiện mưa to.
Cảnh báo nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ tại vùng trũng thấp ven sông.